Sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Điều tra truy bắt nhóm đối tượng manh động nổ súng bắn vào nhóm người tại một nhà dân ở phường Tân Phong, thành phố Biên Hòa.
Vào chiều ngày 30 tháng 9, một nhóm thanh niên khoảng 6 người đi trên 4 xe mô tô.
Đến trước nhà anh Vũ Hồng Quang tại tổ 39B khu phố 11A, phường Tân Phong để tìm người.
Sau khi vòng qua vòng lại nhiều lần trước cổng nhà, nhóm này gọi người trong nhà của anh Quang ra nói chuyện.
Tuy nhiên, khi anh Quang và nhóm bạn cùng người thân vừa mở cửa thì nhóm thanh niên liền rút súng bắn liên tiếp ba phát về phía anh Quang và nhóm bạn.
May mắn cả ba phát súng đều bị trượt không gây thương vong.
Ngay sau đó 6 đối tượng lên xe tẩu thoát.
Qua khám nghiệm hiện trường, lực lượng công an thu giữ hai vỏ đạn và hai viên đạn.
Bước đầu anh Quang cho biết vụ việc có thể xuất phát từ việc tranh chấp đất đai giữa nhóm bạn cũng như người thân trước đó với một số đối tượng.
Do ghen tuông tình ái, một đối tượng người Việt sinh sống tại nước ngoài đã chỉ đạo thuê một đối tượng người Việt Nam.
Đốt nhà để dằn mặt người phụ nữ tại xã Nghi Mỹ, huyện Nghi Lộc của tỉnh Nghệ An.
Khiến người phụ nữ này bị bỏng nặng và thiệt hại tài sản lên tới hàng trăm triệu đồng.
Công an huyện Nghi Lộc đã bắt giữ được đối tượng gây án và hai đối tượng liên quan.
Đối tượng trực tiếp gây án là Trần Ngọc Hòa, hai đối tượng liên quan là Thái Bá Tình và Cao Hùng.
Cùng chú tại xã Diễn Thọ, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Tại cơ quan điều tra, Hòa khai nhận được một người phụ nữ sinh sống tại nước ngoài.
Gọi điện thuê Hòa dằn mặt một phụ nữ ở xóm 13 và xã Nghi Mỹ, huyện Nghi Lộc.
Hiện đang có quan hệ nam nữ với chồng cũ của người phụ nữ này.
Sau hai lần dằn mặt nhưng chưa đạt yêu cầu của người phụ nữ này. Ngày.
Ngày 19 tháng 7, Hòa nhờ Cao Hùng trở đến cửa hàng của nạn nhân.
Ném bom xăng khiến nạn nhân bị bỏng.
Còn cửa hàng của nạn nhân bị thiêu rụi hoàn toàn.
Tổng thiệt hại ước tính hơn 500 triệu đồng.
Hiện cơ quan điều tra công an huyện Nghi Lộc đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Trần Ngọc Hoa và Thái Bá Tình.
Về hành vi hủy hoại tài sản.
Tiếp tục làm rõ về hành vi phạm tội của Cao Hùng.
Đồng thời tiếp tục điều tra, củng cố hồ sơ tài liệu để bắt giữ đối tượng còn lại.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Đang thụ lý điều tra vụ tai nạn giao thông đường bộ.
Xảy ra vào ngày 18 tháng 9 tại tuyến đường bê tông liên xã Bình Đào, Bình Triều.
Thuộc tổ 1 thôn Hưng Mỹ, xã Bình Triều, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Vào khoảng 22 h ngày 18 tháng 9.
Tại đoạn đường bê tông lên xã Bình Đào, Bình Triều.
Thuộc tổ 1 thôn Hưng Mỹ, xã Bình Triều, huyện Thăng Bình.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa xe mô tô mang biển kiểm soát 51.
I 7 7328, loại xe quay màu đỏ.
Do anh Trần Văn Tiếng sinh năm 1979.
Trú tại tổ 1 thôn Hưng Mỹ, xã Bình Triều, huyện Thăng Bình điều khiển.
Lưu thông hướng Bình Đào Bình Triều.
Với xe mô tô Dream do một người đàn ông điều khiển không rõ họ tên.
lưu thông hướng ngược lại.
Sau khi xảy ra vụ tai nạn, người đàn ông điều khiển xe Dream đã rời khỏi hiện trường.
Anh Trần Văn Tiếng được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện, sau đó tử vong.
Qua điều tra xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thăng Bình xác định.
Người đàn ông điều khiển xe Dream khoảng 50 đến 60 tuổi.
Cao khoảng 1m6, người hơi mập, trên đầu có tóc bạc.
Khi đi xe có đeo kính, dạng kính viễn thị.
Xe Dream không có manh chắn gió hai bên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam đề nghị.
Người nào điều khiển phương tiện liên quan đến vụ tai nạn.
Hoặc biết thông tin liên quan đến vụ tai nạn giao thông này.
Liên hệ ngay với cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thăng Bình.
Số 70 Nguyễn Thuật, thị trấn Hà Lam, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Hoặc chính quyền địa phương nơi gần nhất để cung cấp thông tin làm rõ vụ việc.
Chương trình tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác.
Vào chiều qua ngày 1 tháng 10, tại cuộc giao ban báo chí thường kỳ của Thành ủy Hà Nội.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã thông tin về thực trạng ô nhiễm không khí của thành phố những ngày qua.
Ông Vũ Đăng Định, Chánh văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố.
Người phát ngôn Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội cho biết.
Tại Hà Nội và các tỉnh miền Bắc, ô nhiễm bụi thường tăng cao.
Tập trung vào thời điểm chuyển mùa tháng 3 và tháng 9.
Và đây cũng là hiện tượng thường gặp trong nhiều năm qua.
Đồng thời, ông Vũ Đăng Định cũng liệt kê 12 nguồn gây ô nhiễm không khí trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Gồm khí xả thải từ các phương tiện ô tô, xe máy, đun bếp than tổ ong, đốt củi.
Phá rỡ các công trình xây dựng và xây dựng các công trình không đúng quy định.
Vận chuyển vật liệu xây dựng, mùi hôi thối từ hệ thống thoát nước chưa được xử lý.
Mùi từ các trại chăn nuôi gia súc gia cầm, đốt rơm rạ hay rác.
Thu gom rác thải chưa tốt, ô nhiễm ao hồ lâu năm, bùn thải chưa được xử lý.
Khói bụi từ các cơ sở sản xuất trên địa bàn thành phố và một số tỉnh lân cận.
Do tác động của khí hậu và thời tiết chuyển mùa.
Thực trạng trên, Hà Nội đang triển khai các biện pháp quản lý, cải thiện môi trường không khí.
Như tổ chức lắp đặt các trạm quan trắc, xây dựng mạng lưới quan trắc giám sát chất lượng môi trường.
Và kiểm soát nguồn thải gây ô nhiễm môi trường.
Thay đổi việc thu gom rác thải hàng ngày từ thủ công sang toàn bộ bằng máy quét hay hút bụi.
Xử lý ô nhiễm ao hồ nội ngoại thành, vận động nông dân không đốt rơm rạ.
Bệnh tay chân miệng tại Quảng Ngãi đang có chiều hướng gia tăng với số ca mắc mới liên tục được ghi nhận.
Thống kê của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Ngãi cho biết thì tổng số ca mắc tay chân miệng hiện đã lên đến 900 ca.
Đặc biệt là có đến 80% số ca mắc được phát hiện.
Ở các điểm trường học mầm non, nhóm trẻ gia đình.
Hiện các trường học và như là trường mầm non, nhóm trẻ gia đình thì đang triển khai các biện pháp để phòng bệnh cho trẻ.
Rửa tay bằng xà phòng với quy trình 6 bước được kem lớp lá.
Trường mầm non 19 tháng 5 thành phố Quảng Ngãi thực hiện khá thuần thục.
Việc trang bị kiến thức để giữ đôi bàn tay sạch cho trẻ như thế này.
Chính là một trong những biện pháp để phòng bệnh tay chân miệng cho trẻ.
Cô giáo dạy cho con.
Cắt rửa tay bằng xà phòng, rửa tay bằng xà phòng trước khi ăn để không bị bệnh.
Những dụng cụ, đồ chơi của trẻ cũng được các cô giáo, người chăm trẻ vệ sinh sạch sẽ hàng ngày bằng Cloramin B.
Sàn nhà cũng được lau chùi bằng chloramin B để khử khuẩn.
Đặc biệt trong thời điểm bệnh tay chân miệng bùng phát mạnh như hiện nay.
Thì việc giữ gìn vệ sinh môi trường sinh hoạt, đồ chơi của trẻ rất quan trọng để phòng bệnh.
Hàng ngày bọn em sẽ sử dụng Cloramin B để lau sàn.
với bệnh tay chân miệng bùng phát mạnh như hiện nay
mức lượng là hai mươi g
tương đương một muỗng nước tương đương hai muỗng cà kè
Đồ chơi thì bọn em sẽ tùy vào chế độ chơi của trẻ.
Bọn em sẽ khử trùng hàng ngày hoặc hàng tuần.
Phối hợp với phụ huynh về cái công việc mà chăm sóc trẻ này.
Khi phát hiện cháu mà có những biểu hiện như là sốt cao, ăn uống.
Nó khác với những ngày khác là cháu lười biếng ăn nè.
Và có những biểu hiện mệt mỏi. Thì chiều.
Chúng tôi sẽ trao đổi với phụ huynh hãy theo dõi cháu và nên đi khám bệnh cho cháu.
Bộ Y tế cũng thường xuyên cập nhật thông tin và hướng dẫn cách phòng bệnh tay chân miệng.
Cho chính cô giáo, người chăm trẻ của nhà trường.
Trong đó lưu ý đến những triệu chứng của bệnh.
Như trẻ sốt cao, tay chân nổi bọng nước.
Thì cần cách ly trẻ và phối hợp với phụ huynh.
Để đưa trẻ đến cơ sở y tế điều trị.
Tâm y tế thành phố hướng dẫn các biện pháp.
Chuẩn bị thuốc men, hóa chất.
Để cấp phát cho các trường học và các nhóm trẻ gia đình.
Tập trung công tác giám sát, phát hiện và xử lý triệt để các ổ dịch.
Có bệnh tay chân miệng.
Tâm Kiểm soát bệnh tật cũng đã có văn bản gửi cho 14 huyện thành phố.
Là tăng cường công tác phối hợp với các ban giám hiệu.
Các trường mầm non và trường mẫu giáo về công tác truyền thông.
Phối hợp với cơ sở y tế để khi phát hiện bệnh.
Thì cơ sở y tế sẽ đến nhà trường cùng với nhà trường.
Trong công tác vệ sinh môi trường, vệ sinh trường lớp.
Đảm bảo cái môi trường là chúng ta không có.
Cái mầm bệnh.
Toàn tỉnh Quảng Ngãi hiện có trên 900 ca mắc bệnh tay chân miệng.
Với tỷ lệ khoảng 80% trẻ mắc tay chân miệng.
Được phát hiện tại các trường học.
Nên việc tăng cường phòng bệnh nơi đây cần được chú trọng hơn.
Những trường hợp phát hiện bệnh cần sớm cách ly.
Và tổ chức xử lý môi trường để hạn chế nguy cơ bệnh lây lan rộng trong cộng đồng.
Nhân ngày quốc tế người cao tuổi mùng 1 tháng 10.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an thành phố Cần Thơ.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân phường Tân An, quận Ninh Kiều.
Tổ chức xuống tận nhà cấp thẻ căn cước công dân lưu động cho người già yếu.
Không có khả năng đi lại trên địa bàn phường.
Công an thành phố Cần Thơ đã chuẩn bị các trang thiết bị hiện đại.
Phục vụ việc cấp căn cước công dân lưu động tại nhà cho 25 trường hợp.
Là người già yếu, không có khả năng đi lại trên địa bàn phường Tân An.
Cán bộ chiến sĩ công an thành phố Cần Thơ đã tận tình hướng dẫn bà con.
Làm các thủ tục tiếp nhận, kiểm tra thông tin, thu nhận vân tay, chụp ảnh.
Việc cấp căn cước công dân lưu động diễn ra nhanh chóng và thuận tiện.
Đảm bảo đúng quy trình quy định, giúp tiết kiệm thời gian, công sức.
Cho những người già yếu không có khả năng đi lại.
Đây là việc làm ý nghĩa thiết thực của lực lượng công an thành phố Cần Thơ.
Trong học tập thực hiện theo 6 điều Bác Hồ dạy.
Được quần chúng nhân dân đồng tình ủng hộ và đánh giá cao.
Thưa quý vị, 150 học viên khóa D34 trường Đại học Phòng cháy chữa cháy.
Vừa kết thúc 21 ngày thực tế ba cùng.
Với người dân xã Nam Thanh, huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định.
Ngay từ ngày đầu về xã Nam Thanh.
Các học viên đã được chính quyền, lực lượng công an và người dân xã Nam Thanh.
Chào đón, sắp xếp chú đáo chỗ ăn, chỗ nghỉ, đảm bảo tốt an toàn.
Và nhân dân địa phương tạo mọi điều kiện.
Để các học viên hoàn thành tốt chuyến thực tế.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên An ninh ngày mới.
Đây là một trong nhiều buổi tuyên truyền kiến thức về phòng cháy chữa cháy.
Do thầy và trò trường Đại học Phòng cháy chữa cháy tổ chức tại xã Nam Thanh.
Trong thời gian thực tế tại địa phương.
Những kiến thức cơ bản nhưng cần thiết về kỹ năng thoát hiểm khi có cháy.
Kiến thức về sử dụng bếp ga an toàn.
Và cách xử lý khi bị rò khí ga, hở điện.
Được các giảng viên trường Đại học Phòng cháy chữa cháy truyền tải đến người dân.
Bên trường Đại học Phòng cháy chữa cháy đã về cơ sở xã Tam Thanh.
Phối hợp để hướng dẫn cho mọi người dân được.
Như vậy là quá tuyệt vời.
Tuyên truyền kiến thức về phòng cháy chữa cháy là một trong nhiều hoạt động.
Mà các giảng viên và học viên khóa D.
Trường Đại học Phòng cháy chữa cháy tổ chức trong đợt thực tế.
Ba cùng với người dân xã Nam Thanh, huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định.
Đây là hoạt động thực hiện chủ trương của Bộ Công an.
Về thực hiện đổi mới phương thức tổ chức đào tạo.
Gắn đào tạo tại trường với hoạt động thực tế tại địa phương.
Trong đó có tổ chức hoạt động thực tế cho học viên.
Qua cái đợt thực tế để học viên gắn giữa lý thuyết.
Với thực tế hiện nay trên tất cả các mặt.
Chính trị, đời sống xã hội.
Gắn với cái việc mà giữa lý luận học được nhà trường.
Với cái việc mà từ cái thực tế thì nhận thức về mặt chính trị.
Không ngừng được nâng cao.
Phục vụ cho cái nâng cao cái chất lượng trong công tác đào tạo.
Và cái mục tiêu cuối cùng đó là gì?
Đào tạo một đội ngũ kỹ sư an toàn phòng cháy cháy.
Nhằm đáp ứng được cái mục tiêu nhiệm vụ trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ trong tình hình mới.
Đó là tình hình cháy nổ hết sức phức tạp.
một trăm năm mươi học viên trường đại học phòng trái chữa cháy
Về ba cùng tại Nam Thanh.
Chủ yếu cùng người dân tham gia các hoạt động lao động sản xuất tại địa phương.
Ngoài ra, trường Đại học Phòng cháy chữa cháy.
Còn phối hợp với chính quyền địa phương.
Tổ chức trao quà cho các em học sinh vượt khó học giỏi.
Tại hai trường tiểu học và trung học cơ sở Nam Thành.
Tặng quà, chia sẻ với những gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Tặng quà tri ân những gia đình có công với cách mạng.
Phối hợp với chính quyền địa phương.
Tổ chức đêm Trung thu cho đồng bào và thiếu nhi xã Nam Thanh.
Tụi em cảm nhận được rất rõ là sự hiếu khách, mến khách của gia đình các bác ạ.
Các bác đón tụi em từ cái bữa đầu tiên, lo từ chỗ ăn, chỗ ngủ.
Lo cho tụi em từng chén cơm, chén canh.
Lo cho tụi em từng bộ quần áo thật thẳng.
Thì tụi em còn đi hoạt động chung với cả nhóm ạ.
Tụi em cảm giác như là đây là gia đình thứ hai của em luôn á.
Chỗ mình là có nghề đan lát như đây.
Thì bọn em cũng được học sơ qua, hiểu qua về cái nghề đan lát này.
Và cảm thấy rằng là cuộc sống ở nơi nông thôn này rất là bình yên.
Và thật ấm áp như của gia đình mình.
Vào ngày 27 tháng 9, các học viên đã kết thúc đợt thực tế.
Và trở lại trường tiếp tục học tập rèn luyện.
Chính quyền, người dân Nam Thanh cũng như công an huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định.
Hy vọng rằng hơn 20 ngày.

Góp thêm động lực để các học viên chuyên cần học tập.
Phấn đấu trở thành những cán bộ công an tận tụy vì nước, vì dân.

Hiện nay các tỉnh Nam Bộ đang trong cao điểm mùa mưa.
Rất nhiều địa phương đối diện với triều cường dâng cao.
Gây ảnh hưởng đến đời sống của người dân.
Và vào thời điểm này thì vấn đề an toàn giao thông đường thủy.
Cũng đặt ra nhiều vấn đề còn bất cập.
Vâng, theo ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Vĩnh Long.
Mặc dù đang trong mùa mưa bão.
Nhưng ý thức chấp hành pháp luật của một bộ phận người dân.
Tham gia giao thông đường thủy nội địa thì hiện chưa cao.
Điều khiển phương tiện sai quy định.
Nhất là tại các nơi giao nhau giữa các nhánh sông, cửa sông.
Điều này thì đang khiến địa bàn tỉnh Vĩnh Long.
Đang tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông đường thủy tại các tuyến sông.
Mặc dù phía trước các cửa sông.
Hay ngã ba, ngã tư giao nhau giữa các nhánh sông.
Đều được cơ quan chức năng lắp đặt các biển cảnh báo nguy hiểm.
Hay đèn tín hiệu giao thông. Thế nhưng người điều.
Khiển phương tiện qua khu vực này thường bất chấp các biển cảnh báo.
Họ vẫn lưu thông theo kinh nghiệm là chính.
Do đó thường xuyên xảy ra các vụ va chạm giao thông.
Trên thực tế, các vụ va chạm hầu hết là va chạm nhỏ.
Các chủ phương tiện tự thỏa thuận với nhau.
Nên ít ai quan tâm đến vấn đề nguy hiểm.
Nếu gặp tai nạn gây thiệt hại nặng hơn.
Ngay cái ngã ba sông này tôi thường chứng kiến.
Cái cảnh mà ghe cộ lớn, ghe cát, xà lan đi ngang qua không giảm tốc độ.
Ảnh hưởng tới một số ghe nhỏ, phương tiện nhỏ.
Thành ra tôi cũng đề nghị mấy cái ghe lớn mà có chạy ngang đây, xà lan chạy ngang đây.
Giảm tốc độ để không có xảy ra cái tai nạn đáng tiếc.
Khi mà mình không có xử lý được cái tình huống.
Để ảnh hưởng tới các phương tiện nhỏ.
Khoảng 6 giờ ngày 20 tháng 9.
Ghe chở chấu do anh Lê Ngọc Nhanh, 48 tuổi điều khiển.
Chở theo người đi công là anh Võ Thành Mong, 52 tuổi.
Cả hai cùng chú xã Tân Hạnh, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Lưu thông từ hướng Cầu Đôi, huyện Long Hồ.

Ba giao nhau giữa sông gần cầu Lộ và cầu Kinh Cụt.
Đoạn giáp danh giữa phường 1, phường 2 và phường 3 thành phố Vĩnh Long.
thì bị xà lan chở cát va chạm vào phần lái.
làm ghe chấu bị chìm.
Rất may, vụ va chạm giao thông trên không gây thiệt hại về người.
Nhưng hàng hóa và tài sản trên ghe bị chìm hết xuống dòng sông.
Nguyên nhân của vụ va chạm được xác định.
Do chiếc xà lan chạy quá nhanh.
Đã không kịp xử lý tình huống.
Ừ, ghe tôi trong cầu đôi đi ra nước ngược.
Rồi ở ngoài xà lan nó chạy tốc độ nó cũng cao đó.
Nó qua cầu nó có chớn đó, nó qua cầu nó ôm cua đó.
Rồi cái chớn nó mạnh quá đó, nó mới tấp vô cái chiếc ghe chấu.
Tấp vô cái lái thì nó mới chìm cái lái.
Chìm cái lá trước rồi tôi mới chạy lại trước mũi.
Là tôi mới lấy dây đó quăng lên bờ.
Mới phóng lên bờ buộc.
Là cái lái nó chìm rồi.
Theo tôi thì đi giao nhau những cầu nút xoáy là.
Là rất là thận trọng và lên cảnh báo cao.
Có một người ở phía trước tàu.
Người trước tàu quan sát hai bên coi.
Nếu mà không có tàu nào mà ngược chiều của mình á.
Thì mình nên phát tay cho thuyền trưởng phía sau.
Chạy tới tăng tốc hoặc giảm tốc tùy theo mà địa hình ở tại nơi đó.
Bên cạnh công tác tuyên truyền, tuần tra, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm về an toàn giao thông của lực lượng công an.
Để các nhánh sông, cửa sông được thông suốt.
Đảm bảo an toàn cho người và phương tiện lưu thông qua khu vực này.
Thì rất cần sự chấp hành nghiêm các quy định, quy tắc khi tham gia giao thông.
Của các thuyền trưởng, tài công, người điều khiển các phương tiện thủy nội địa.
Nhằm lập lại trật tự an toàn giao thông.
Đảm bảo an toàn bình yên sông nước tại các nhánh sông, cửa sông trên địa bàn.
Thưa quý vị, đánh vào trào lưu ăn uống mới.
Đang thu hút được đông đảo.
Mọi người áp dụng các biện pháp an.
Mà các hãng sản xuất đã cho ra những sản phẩm có công năng cắt giảm tinh bột và đường.
Vâng, và một trong những cái sản phẩm có công năng như vậy cũng chính là nồi cơm điện tách đường.
Và đây là sản phẩm hỗ trợ người mắc tiểu đường, béo phì hay muốn áp dụng chế độ ăn kiêng.
Vậy thực hư công dụng của nồi cơm tách đường này sẽ như thế nào?
Thì mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận sau của phóng viên An ninh ngày mới.
Những lời quảng cáo có cánh trên đã đánh vào tâm lý của người tiêu dùng.
Đặc biệt, những người mắc bệnh tiểu đường, ăn kiêng.
Nhiều người sẵn sàng bỏ tiền mua về loại nồi được khẳng định là tốt cho sức khỏe này.
Tuy nhiên, nhiều chuyên gia về dinh dưỡng lại cho rằng.
Nguyên lý hoạt động tách đường mà những loại nồi này áp dụng.
Không thực sự đem lại nhiều công dụng như kỳ vọng.
Khi mà việc tách nước khỏi cơm như vậy đồng nghĩa với việc.
Vô số chất dinh dưỡng cũng theo đó mà loại bỏ ra ngoài.
Không bốc hơi thì chỉ có cách thứ ba có thể làm mất đường đi.
Là cách lấy nước ra, như là lấy nước cơm cho trẻ con ăn rồi.
Thì tất cả bổ béo nó ra đấy hết.
Thế thì khi anh làm.
Lõi, hai lõi.
Xong rồi rút nước ra.
Thì có hai câu chuyện xảy ra.
Một câu chuyện thứ nhất phải để lại một ít nước để cho cơm chín.
Và thứ hai, khi anh rút nước ra thì nó sẽ mất hết các chất dinh dưỡng.
Tức là anh muốn Grossi đi.
Anh muốn đường đi.
Thì ví dụ protein trong đó nó cũng đi.
Lipid có trong gạo cũng đi.
Và khoáng chất cũng đi.
Như vậy, việc cơm nhạt đi.
Bản chất là việc nấu cơm bằng phương pháp này.
Đã mất đi đáng kể lượng chất dinh dưỡng có trong gạo.
Mà theo các chuyên gia dinh dưỡng.
Con người không nên cắt giảm hoàn toàn lượng tinh bột.
Có trong khẩu phần ăn hàng ngày.
Vì những tác dụng mà tinh bột đem lại cho sức khỏe.
Các chuyên gia khuyến cáo.
Người tiêu dùng không nên tin vào quảng cáo.
Khi cho rằng nồi cơm điện tách đường.
Là cứu cánh đối với những người mắc bệnh tiểu đường.
Do chưa đủ cơ sở khoa học.
Chưa được kiểm chứng có hiệu quả tích cực.
Vâng, thưa quý vị.
Có thể nói rằng thường mang tiếng đó là.
Cung cấp nhiều calo, tinh bột.
Hay bị xếp vào đứng đầu danh sách thực phẩm.
Bị hạn chế khi muốn giảm cân.
Tuy nhiên thì theo các nhà khoa học.
Cũng như các chuyên gia về dinh dưỡng.
Thì tinh bột lại là một trong những thực phẩm.
Không thể thiếu cho sức khỏe của con người.
Tinh bột hay chất đường bột.
Còn gọi là carbohydrate carb.
Tinh bột được thực vật.
Tạo ra trong tự nhiên.
Như các loại rau, quả, củ như ngũ cốc.
Tinh bột cùng với protein và chất béo.
Là một thành phần quan trọng bậc nhất.
Trong chế độ dinh dưỡng của con người.
và nhiều loại động vật.
Ngoài sử dụng làm thực phẩm.
Tinh bột còn được dùng trong công nghệ sản xuất giấy, rượu.
Tinh bột được tách ra từ lúa mì.
Rễ và củ như sắn, khoai tây.
Còn cụ thể hơn về chất bột đường.
Là chúng có vị ngọt.
Tồn tại dưới dạng đường, chất xơ, tinh bột.
Chúng cung cấp năng lượng cho cơ thể.
Cấu tạo tế bào, mô.
Giúp cho hệ tiêu hóa hoạt động tốt hơn.
Hỗ trợ sự phát triển của.
Não bộ và hệ thần kinh.
Chất này có trong gạo, gạo lứt, khoai sắn.
Ngũ cốc, rau, trái cây.
Các loại đậu, sữa bột.
Cụ thể, đối với người lớn.
Chất bột đường sẽ cung cấp năng lượng.
Cho các hoạt động và chức năng của cơ thể.
Khi vào cơ thể, chúng sẽ chuyển thành đường gluco.
Glucose được các tế bào sử dụng.
Làm năng lượng cho các hoạt động sinh hóa.
Phần thừa sẽ chuyển thành mỡ.
Cũng chính vì thế mà nếu muốn giảm cân.
thì có chế độ ăn uống được nhiều người áp dụng.
Đó là thực đơn low carb.
Nhưng bột đường giúp cấu tạo nên các tế bào và mô.
Giúp cho hệ tiêu hóa hoạt động tốt.
Đào thải các chất độc hại.
Đối với trẻ em.
Chất bột đường đóng vai trò quan trọng và thiết yếu.
Đối với sức khỏe trẻ em.
Là nguồn cung cấp năng lượng chính cho vận động.
Điều khiển các cơ quan vận động khác.
Chúng còn hỗ trợ cho sự phát triển.
Của não bộ và hệ thần kinh.
Giúp hệ thần kinh của trẻ hoạt động hiệu quả.
Không chỉ vậy.
Nguồn tinh bột còn hữu ích đối với người tập gym, thể hình.
Nguồn tinh bột tốt.
Là khi nó chứa nhiều chất xơ.
Không đẩy đường huyết lên cao.
Và hoàn toàn tự nhiên.
Đó là những loại tinh bột mà bạn cần phải hấp thụ.
Đó là những vai trò của tinh bột và chất bột đường.
Đối với cơ thể của chúng ta.
Tuy nhiên cái gì thì cũng có hai mặt.
Tinh bột thì cũng vậy.
Sẽ có tinh bột tốt và xấu.
Điều chúng ta cần làm là nắm rõ.
Những tinh bột nào tốt, xấu.
Và từ đó biết cách bổ sung ra sao vào cơ thể cho hợp lý.
Theo đó, tinh bột sấu.
Là các thực phẩm có chỉ số đường huyết cao.
Chứa loại đường glucose tiêu hóa nhanh.
Do đó, sau khi ăn các thực phẩm này.
Mức đường glucose trong máu.
Sẽ tăng vọt lên nhanh chóng.
Nhưng cũng giảm nhanh.
Tinh bột tốt có lợi cho sức khỏe.
Là các thực phẩm có chỉ số đường huyết thấp.
Chứa loại đường gluco tiêu hóa chậm.
Do đó, sau khi ăn các thực phẩm tiêu hóa chậm.
Thì mức đường huyết tăng từ từ.
Và cũng giảm chậm.
Giúp năng lượng ổn định, có lợi cho sức khỏe.
Và thực phẩm này sẽ thật sự tốt cho cơ thể.
Khi được kết hợp cùng với rau củ.
Theo các chuyên gia dinh dưỡng.
Bản thân thực phẩm có tinh bột không làm tăng cân.
Chỉ có cách chế biến mới.
Gây ảnh hưởng đến trọng lượng cơ thể.
Cho nên trong khuôn khổ.
Của chế độ ăn đa dạng và cân bằng.
Các chuyên gia dinh dưỡng khuyến cáo.
Nên dè chừng với kiểu chiên ngập dầu.
Sốt béo hoặc chất béo nêm thêm.
Nên tận dụng rau gia vị.
Hạt gia vị, cà chua, rau.
Củ sống và phô mai mềm.
Bởi vậy, việc lựa chọn những sản phẩm.
Với tính năng tương tự.
Cần được người dùng cân nhắc kỹ.
Cắt giảm đúng loại đường không có lợi cho cơ thể.
Là đường tự do.
Có mặt nhiều trong bánh, kẹo, nước ngọt.
Đồng thời duy trì chế độ ăn uống cân bằng.
Phát huy nguồn dinh dưỡng từ thực phẩm.
Để bảo vệ sức khỏe.
Thời gian sử dụng tinh bột tốt nhất trong một ngày.
Chính là vào buổi sáng.
Bởi sau khi ngủ dậy.
Năng lượng đã giảm sút nhiều. Do đó, chúng ta cần phải biết ăn các thực phẩm giàu tinh.
Để phục hồi lại năng lượng đã mất.
Có thể sử dụng các loại trái cây, yến mạch.
Ngũ cốc nguyên hạt.
Là lựa chọn tốt nhất.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Được phát sóng vào lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên ANTV.
và ngay sau đây những đồng nghiệp của chúng tôi
Từ thành phố Hồ Chí Minh sẽ gửi tới quý vị.
Những tin tức thú vị trong sáng phương Nam.
Đào Duy xin chào trường quay Hà Nội.
Xin kính chào tất cả quý vị khán giả.
Tối qua thì công an quận 1 thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bắt tạm giam hai ông là Nguyễn Hải Nam.
Phó Chánh Tòa án Nhân dân quận 4.
Và ông Lâm Hoàng Tùng.
Giảng viên trường đào tạo bồi dưỡng nghiệp vụ kiểm sát.
Để điều tra về hành vi xâm phạm chỗ ở người khác.
Đến 21 giờ tối cùng ngày.
Cơ quan điều tra đã hoàn tất việc khám xét.
Nhà riêng của ông Tùng tại chung cư ở Bình Thạnh.
Và thu giữ nhiều hồ sơ tài liệu có liên quan.
Để phục vụ công tác điều tra.
Trước đó ngày 19 tháng 9, một nhóm người trong đó có ông Nguyễn Hải Nam.
Và ông Lâm Hoàng Tùng.
Đã đến ngôi nhà đang tranh chấp trên đường Nguyễn Bỉnh Khiêm, quận 1.
Để bắt ba đứa con của bà Hoàng Thị Thu Thảo.
Đưa lên taxi nhưng bất thành.
Sau đó chiếm giữ ngôi nhà từ đó đến nay.
Sau khi có đơn tố cáo, công an quận 1.
Đã vào cuộc điều tra bắt giữ những người có liên quan.
Chuyển sang một thông tin khác.
Sở Tài chính Thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa gửi Ủy ban Nhân dân thành phố.
Tờ trình dự thảo quyết định ban hành.
Giá nước sạch sinh hoạt ở thành phố Hồ Chí Minh lộ trình.
Dự thảo đề xuất giá nước sinh hoạt ở thành phố trong 4 năm tới.
Sẽ tăng 5 bảy mỗi năm.
Tùy theo định mức nước sử dụng.
Theo đó, giá nước năm 2019 sẽ tăng 5,6.
So với mức giá hiện nay.
Từ 5.300 đồng một mét khối.
Lên 5.600 đồng một mét khối.
Đối với hộ dân cư.
Riêng hộ nghèo và hộ cận nghèo.
Vẫn giữ nguyên 5.300 đồng một mét khối.
Năm 2020, giá nước bán lẻ.
Sẽ tăng lên 6.000 đồng một mét khối.
Với hộ dân cư.
năm sáu trăm linh đồng một mét khối
Đối với hộ nghèo và cận nghèo.
Năm 2021 là 6.300 đồng mỗi mét khối.
Đối với hộ dân cư.
và 6 đồng một mét khối.
Đối với hộ nghèo và cận nghèo. Năm
Hai mươi hai, mức giá sẽ là
sáu bảy trăm linh đồng một mét khối
Đối với hộ dân cư.
và 6.300 đồng một mét khối.
Đối với hộ nghèo và cận nghèo.
Với định mức 4 6 mét khối một người một tháng.
Và trên 6 mét khối một người một tháng.
Sẽ có mức giá cao hơn.
Đối tượng gồm các hộ dân cư.
Sử dụng nước cho mục đích sinh hoạt các khu dân cư, chung cư, cư xá, ký túc xá, các cơ sở xã hội. Đối với việc quyết định giá nước sạch cho các.
Mục đích ngoài sinh hoạt, mục đích sử dụng khác.
Sở Tài chính cho biết thẩm quyền.
Thuộc Tổng công ty cấp nước Sài Gòn.
Cùng với giá nước tăng.
Thì ga cũng tăng giá mạnh.
Các công ty đầu mối kinh doanh ga.
Thông báo từ ngày 1 tháng 10.
Thì giá bán lẻ ga sẽ tăng đến 2.000 đồng một kg.
Theo đó, mỗi bình ga loại 12 kg.
Tại tp hcm sẽ tăng 24 đồng.
Bình 45 kg tăng thêm 90 đồng.
Bao gồm VAT.
Cụ thể giá bán lẻ tối đa.
Ga Sài Gòn Petro, Petro Việt Nam Ga.
Ga dầu khí đến tay người tiêu dùng là.
ba trăm ba mươi đồng một bình mười hai kg
Không vượt quá.
ba trăm hai mươi bốn đồng một bình mười hai kg

một ba trăm năm mươi hai năm trăm linh đồng một bình năm mươi kg
và 1.352.500 đồng một bình 50 kg.
Nguyên nhân giá ga tháng 10 tăng.
Là do cung cấp thế giới công bố giá nhiên liệu.
427,5 usd một tấn.
Tăng lên 72,5 usd mỗi tấn.
So với tháng trước.
Như vậy, tính từ đầu năm đến nay.
Giá ga có 6 lần tăng, 3 lần giảm.
Giá ga trong nước phụ thuộc vào diễn biến thế giới.
Do nguồn cung nội địa chỉ chủ động.
Được khoảng 60% mức tiêu thụ.
Thưa quý vị.
Không chỉ gây ngập tại thành phố Hồ Chí Minh.
Mà nhiều tỉnh khác tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Cũng bị ảnh hưởng bởi triều cường.
Và thưa quý vị, triều cường dâng cao.
Không những gây khó khăn cho nhu cầu đi lại của người dân.
Mà còn làm sạt lở nhiều tuyến đê bao.
Kết hợp với đường giao thông nông thôn.
Ở huyện Long Hồ của tỉnh Vĩnh Long.
Đây là tuyến đê bao kết hợp đường giao thông liên xã.
Ở ấp Phước Trinh 3, xã Long Phước, huyện Long Hồ.
Vừa bị nước dâng làm sạt lở gần 10 mét.
Ăn sâu vào lòng đê.
Tạo hàm ếch.
Nguy cơ sạt lở tiếp tục rất cao.
Đây là đê bao kết hợp đường giao thông huyết mạch.
Nối liền các xã Long Phước, Phú Đức, Lộc Hòa, Hòa Phú.
và thị trấn Long Hồ.
Nên sau khi nhận được tin báo.
Chính quyền địa phương đã sử dụng vốn tại chỗ.
Kết hợp với người dân dùng bao cát để bảo vệ khu vực sạt lở.
Cảnh báo cho người đi đường khu vực nguy hiểm.
Khoảng 11 giờ tối.
nước lớn khoảng mười một h tối
Tối thì dân là do nó phát hiện.
Thấy triều cường cao quá.
Nó tràn từ mé sông tràn lên.
Nó tạo cái dòng xói.
Là.
Soi lở vô cái mặt đập.
Do đó là bà con là.
Bà con xung quanh cũng cùng với.
Địa phương tranh thủ.
Cố gắng là tìm cách là khắc phục.
Bằng cách là mua cát về.
Vô bao để tấn.
Cản bớt cái dòng chảy.
Để không có sấy vào cái chân lộ.
Nó khuyết nó lở hàm ếch.
Sợ sụp cái chân lộ.
Coi như là cái giao thông.
Nó sẽ tắc nghẽn cục bộ.
Địa phương lại thấy tình hình đó.
Là không còn an toàn giao thông.
Địa phương với nhân dân.
Xúm nhau để làm một cái.
Để mà báo hiệu cho vấn đề là.
Giao thông người ta chú ý, người ta tránh.
Anh em đang cũng ngồi chơi.
Thấy sụp vậy rồi bắt đầu mới báo chính quyền.
Lại rồi hỗ trợ.
Mới điện là cho cát.
Lấy bao vô.
Tấn anh em mà Tấn mà.
Để chặn cái dòng chảy lại.
Thì bây giờ.
Nhờ các cấp lãnh đạo.
Rồi vô xem xét để coi.
Khắc phục mặt lộ.
Theo Phòng Nông nghiệp và Phát triển.
Nông thôn huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long cho biết.
Đợt triều cường lần này dâng cao đột ngột.
Đã làm sạt lở hàng trăm mét đê bao.
Kết hợp đường giao thông của nhiều địa phương trong huyện Long Hồ.
Gây nhiều thiệt hại về hoa màu, cây trái và tài sản của người dân.
Thiết nghĩ ngành chức năng cần có biện pháp.
Gia cố các đoạn đê bao đã sạt lở.
Và gia cố các đoạn đê bao.
Kết hợp đường giao thông có nguy cơ sạt lở.
Để đảm bảo an toàn cho người dân.
Thưa quý vị.
Nghệ sĩ nhân dân Thế Anh.
Tên thật là Nguyễn Thế Anh.
Khởi nghiệp từ Đoàn Kịch nói Trung ương.
từ năm một nghìn chín trăm sáu mươi bốn
Sau này thì ông bén duyên với điện ảnh với 60 phim.
Trong suốt 37 năm theo nghề, ông được ví như huyền thoại.
Trong làng sân khấu và điện ảnh của Việt Nam.
Ông ra đi để lại một kho tàng.
Và là tấm gương cho thế hệ trẻ noi theo.
Với tôi thì.
Thế Anh là một.
Nghệ sĩ lớn.
Và một nghệ sĩ đầy tài năng.
Anh không chỉ là một diễn viên kịch.
Cái phần mà anh tham gia.
Bên điện ảnh thì phải nói là anh để lại.
Dấu ấn trong lòng người xem rất là lớn.
Ba cái phim đầu tiên.
Cái vai đầu tiên là Trung úy Phương.
Thì tôi nhớ hồi đó là.
Đạo diễn Huy Thành có nói là.
Anh rất mừng là anh đã chọn được Thế Anh.
Trong cái vai đấy.
Bởi vì là với những cái nghệ sĩ.
Kịch mà tham gia đóng phim ấy.
Thường hay cũng có những cái.
Cái tính chất nghề nghiệp là kịch á.
Kịch thì nó hơi khoa trương.
Nhưng mà đến với điện ảnh thì.
Đứng sát ống kính như thế này thì là.
Coi như cuộc đời ở phía ngoài như thế nào.
Thì mình diễn ra trước ống kính.
Cũng chân thật như thế về tài năng.
Cả bên kịch lẫn bên điện ảnh.
Thì có lẽ tôi cũng không cần nói nhiều.
Nghề diễn viên đấy mà.
Nó tuy là một tập thể.
Nhưng mà khi đứng trước ống kính.
Thì nó là độc lập.
Nó là xuất thần.
Đó là những cái gì mà.
Cuộc đời cho mình diễn lại.
Và tôi thấy là anh Thế Anh.
Là một người nghệ sĩ.
Rất là tâm huyết với nghề.
Rất là yêu nghề, rất là say mê nghề.
Rất là đam mê nghề.
Tất cả những cái đó.
Nó làm cho cái tâm hồn người nghệ sĩ.
Luôn luôn mở ra.
Và đón nhận những cái cuộc đời của người. Năm.
Hình ảnh chàng sinh viên si tình Ba Duy.
Trong mối tình đầu.
Vì chuyện tình cảm đổ vỡ mà lạc lối sống buông thả.
Đã khiến hàng triệu con tim khán giả phải thổn thức.
Và sau khi ra mắt.
Mối tình đầu đã tạo nên cơn sốt vé.
Tại rạp chiếu bóng lúc bấy giờ.
Nhờ đó, nghệ sĩ nhân dân Thế Anh.
Giành giải nam diễn viên xuất sắc.
tại liên hoàng phim việt nam năm một nghìn chín trăm tám mươi
Với chú Thế Anh.
Bọn tôi vẫn gọi một cách thân thương là chú Thế Anh.
Chú ấy là một trong những diễn viên.
Nó là cái tấm gương cho bọn tôi.
Cũng như là nghệ sĩ nhân dân Đoàn Dũng.
Là những cái tấm gương mà.
Khi mà bọn tôi vào nhà hát.
Là coi như là hậu duệ.
Của cái thế hệ đấy thì chúng tôi.
Không chỉ là kính trọng.
Mà lại còn rất là ngưỡng mộ.
Và rồi sau ngần ấy thời gian.
Với tất cả tâm sức và cống hiến.
Nghệ sĩ nhân dân Thế Anh đã để lại tất cả.
Cho lớp người đi sau và xã hội.
Để trở về với cát bụi.